Cơ là đột nhập vào nhà dân để thực hiện hành vi trộm cắp. Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi cho biết đã bàn giao đối tượng nữ gây ra hơn 15 vụ trộm cắp tài sản nhà dân này cho công an thành phố Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra mở rộng. Cụ thể, Công an phường Nghĩa Chánh đã làm rõ hơn 15 vụ trộm cắp được đối tượng Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chú ở xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa thực hiện ở địa bàn thành phố Quảng Ngãi và huyện Tư Nghĩa.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng ban ngày, nhà người dân không có người, đối tượng lẻn vào lục soát lấy tài sản gồm tiền, điện thoại, máy tính xách tay.
Qua giả soát phương thức thủ đoạn, công an phường Nghĩa Chánh đã xác minh, sàng lọc và đấu tranh làm rõ đối tượng.
Ngân là đối tượng có hai tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Công nghệ số phát triển mang tới nhiều lợi ích cho các cá nhân và doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tuy nhiên, nó cũng là một yếu tố để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nếu người dân sơ hở mất cảnh giác.
Với tội phạm tín dụng đen thì trong thời đại công nghệ chúng có những chiêu trò gì?
Quý vị hãy theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Bị bắt về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phan Xuân Hùng khai nhận với cơ quan điều tra.
Trước đây do cần tiền, đã vay qua mạng trực tuyến số tiền gần 30 triệu đồng.
Tuy nhiên đã trả gốc và lãi gần một năm, nhưng số tiền vẫn phải trả còn trên 50 triệu đồng.
Bí bách, túng quẫn vì bị thúc ép trả nợ, Phan Xuân Hùng đã vướng vào vòng lao lý đi trộm cắp để có tiền trả nợ.
Họ cho giang hồ về quê là dọa giết ông bà già với hai đứa con nhỏ.
Nên là tôi bị thế không biết làm sao cả, tôi mới nảy ý định là trộm cắp để lấy tiền trả nợ cho bên FE.
Không chỉ giáo diết quảng cáo qua tin nhắn rác, các đối tượng đã in ấn tờ rơi kèm số điện thoại.
Cùng với lời lẽ có cánh như hỗ trợ vốn kinh doanh với hình thức tín chấp.
Với vỏ bọc là các công ty doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, hỗ trợ tài chính.
Các đối tượng chủ.
Động tìm đến những người có nhu cầu vay vốn thông qua quảng cáo trên tờ rơi tiếp thị.
Qua mạng xã hội, gửi tin nhắn bằng sim giác.
Chúng không cần thế chấp, chỉ cần có chứng minh thư hoặc sổ hộ khẩu photo là tiền đến tay người tiêu dùng.
Tuy nhiên, khi con nợ chưa có tiền để trả nợ theo cam kết.
Các đối tượng thường nhắn tin, gọi điện để khủng bố tinh thần hoặc đe dọa.
Thậm chí là hành hung con nợ để đòi tiền hoặc buộc con nợ phải chịu lãi suất cắt cổ.
Vì nó không thể hiện rõ những điều khoản và có tính chất gài bẫy người vay.
Ngoài việc đấu tranh mạnh với các đối tượng của lực lượng công an, người dân cần tỉnh táo và nâng cao hiểu biết về nạn tín dụng đen để không sập bẫy và vướng phải những hệ lụy không đáng có.
Một thông tin chúng tôi mới nhận được vào trưa nay, lực lượng chức năng phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với trạm thú y Biên Hòa bất ngờ kiểm tra và phát hiện một cơ sở giết mổ lợn không phép tại khu phố 5, phường Long Bình.
Tại thời điểm kiểm tra có khoảng 70 kg thịt lợn đang để vương vãi trên nền nhà dơ bẩn cùng 11 con lợn khác đang được chờ để giết mổ.
Đây là cơ sở giết mổ không phép trong khu dân cư, gây ô nhiễm môi trường và không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chính vì vậy, lực lượng kiểm tra đã tiêu hủy số lợn theo quy định, áp tải 11 con lợn đang chờ giết mổ về lò lợn mổ lợn tập trung để lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Đồng thời lập biên bản xử phạt hành chính 7 triệu đồng.
Đối với chủ cơ sở về hành vi giết mổ lợn tại cơ sở không được cấp phép.
Trước đó vào sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa phối hợp với trạm thú y Biên Hòa và phường Bình Đa cũng đã tiến hành tiêu hủy gần 1,5 tấn thịt lợn bốc mùi hôi thối.
Được phát hiện tại phường Bình Đa do ông Nguyễn Viết Ninh làm chủ cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là địa bàn đông đúc dân cư, đặc biệt có nhiều con hẻm nhỏ.
Nhiều cơ sở kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao như xăng dầu, quán karaoke, cơ sở sản xuất vàng mã.
Vì vậy, công tác phòng ngừa luôn được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Khê đặt lên hàng đầu.
Ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đội còn chủ động xây dựng các cụm dân cư an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thực tập các phương án tăng cường công tác kiểm tra giám sát, phòng ngừa cháy nổ xảy ra trên địa bàn.